Nhằm bảo đảm nguồn cung hàng hóa thiết yếu cho người dân trong thời điểm dịch bệnh COVID-19.
Ủy ban nhân dân tỉnh Long An đã chỉ đạo Sở Công Thương phối hợp với các doanh nghiệp siêu thị.
Chợ, các điểm bán hàng tiện ích, chủ động dự trữ nguồn hàng phục vụ người tiêu dùng.
Đồng thời thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Long An hiện có 133 chợ, 4 siêu thị kinh doanh tổng hợp, 5 cửa hàng San Hà Foods.
Cửa hàng Bách Hóa Xanh và 6 cửa hàng Vinmart.
Trên 7.300 đại lý tại các huyện, thị xã, khu vực vùng Đồng Tháp 10 và trên 30.000 cơ sở kinh doanh thương mại.
Đã chủ động dự trữ nhiều hàng hóa thiết yếu với tổng giá trị trên 120 tỷ đồng.
Ngoài ra, 21 doanh nghiệp kinh doanh xuất khẩu gạo duy trì thường xuyên lượng tồn kho trên 150.000 tấn.
Có thể cung ứng ra thị trường.
Sở Công Thương Long An đang tiếp tục hỗ trợ doanh nghiệp tháo gỡ khó khăn.
Duy trì phát triển sản xuất kinh doanh, thực hiện nghiêm các quy định pháp luật về sản xuất kinh doanh an toàn thực phẩm.